Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, lợi dụng sự cả tin của người dân, đặc biệt là người cao tuổi, cựu chiến binh.
Tình trạng lừa đảo chạy chính sách chế độ chất độc da cam liên tục xảy ra.
Các đối tượng lừa đảo thường lấy lòng tin từ người dân bằng cách hứa hẹn sẽ giúp đỡ làm hồ sơ.
Móc nối cho ai có nhu cầu chạy chế độ, chỉ từ 15 đến 20 triệu đồng.
Đã có rất nhiều trường hợp tiền mất tật mang vì tin vào những chiêu trò lừa đảo này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vài tháng trước, từ lời giới thiệu của người quen trong thôn, ông Lăng Văn Phỏ đã gặp gỡ một người phụ nữ tên Hương.
Giới thiệu là cán bộ Trung tâm Giám định Y khoa tỉnh Bắc Kạn, có thể chạy được chế độ trợ cấp chất độc màu da cam cho những ai có nhu cầu.
Qua nhiều lần trao đổi, ông Phò không ngần ngại bỏ ra số tiền 15 triệu đồng và hy vọng hồ sơ của mình sẽ được xét duyệt một cách suôn sẻ.
Tôi nghe ông Be, tức là người giới thiệu đến ấy, là cô Hương đã làm cho ông Be.
mà hi vọng là ông bé sẽ được xét duyệt một cách xuân xẻ
Chất độc da cam, mình lại càng tin chứ.
Nó lại là cô Hương này làm là thành viên ở trong hội đồng giám định y khoa của tỉnh mà. Thế thì làm gì ông chả tin.
Bác nhờ của nó là 18 triệu là chạy chống độc da cam, còn ngoài ra thì còn cái khác nữa cơ. Tổng cộng bây giờ bác cho cô Hương là 51 triệu.
Không chỉ có ông Phỏ, ông Gấc cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Bằng những lời hứa hẹn có cánh, đối tượng Hương cũng lấy được.
Lòng tin từ ông Gấc, không mảy may suy nghĩ, chỉ trong thời gian ngắn, số tiền 17 triệu đồng mà ông Gấc tích cóp được từ lương hưu hàng tháng đã được chuyển cho đối tượng Hương nhờ lo liệu hồ sơ.
Trọn gói là 15. Nếu bây giờ bác chưa có đủ tiền thì bác cứ đưa làm hai lần cũng được.
Lần đầu tiên thì coi là cũng không làm giấy tờ gì đâu. Lần đầu tiên thì là nộp đưa 8 triệu, à 7 triệu.
Triệu rồi xong bắt đầu mới.
8 triệu thì ở tại cổng bệnh viện phổ thông.
Thì cái văn của nó phải nó nói kể mình cũng tin tin này, thế thì bắt đầu mới làm chứ.
Trước những diễn biến phức tạp của sự việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn điều tra và đã xác minh đối tượng.
Thực hiện các vụ lừa đảo chạy chính sách chất độc da cam trên địa bàn là Nông Thị Lan Hương.
Trú tại phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, hiện đang công tác tại Trung tâm Giám định Y khoa tỉnh Bắc Kạn.
Lợi dụng lòng tin của các bệnh nhân đã từng đến khám tại trung tâm giám định y khoa, đối tượng đã liên hệ đến từng gia đình.
Nhằm lôi kéo người dân chạy chế độ chính sách chất độc da cam.
Đến nay, chỉ riêng huyện Bạch Thông đã có đến 14 trường hợp bị đối tượng Hương lừa đảo theo chiêu thức này.
Trong thời gian tới thì cơ quan điều tra công an huyện Bạch Thông sẽ tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tiến hành điều tra theo đúng quy định của pháp luật.
Không chỉ tại Bạch Thông, tình trạng lừa đảo chạy chế độ, chính sách chất độc màu da cam cũng xảy ra ở nhiều huyện và thành phố tại Bắc Kạn.
Việc lợi dụng vào chính sách của nhà nước, lừa đảo người dân chiếm đoạt tài sản là hành vi cần được xử lý nghiêm minh.
Các cơ quan chức năng cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh tình trạng vô tình tạo điều kiện để đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.